Nhằm phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trên địa bàn, hàng loạt bến xe khách tuyến huyện, thị xã ở tỉnh Hà Tĩnh.
Đã được đầu tư xây dựng với kinh phí hàng chục tỷ đồng.
Thế nhưng chỉ sau một thời gian ngắn, hoạt động của các bến xe đã không phát huy được hiệu quả.
Một số bến xe còn rơi vào tình trạng điều hưu, bị hư hỏng, xuống cấp, thưa thớt xe ra vào, gây lãng phí lớn cho nguồn ngân sách.
Bến xe thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh. Mặc dù được đầu tư xây dựng với hơn 8 tỷ đồng từ nguồn ngân sách của nhà nước.
Trên diện tích khoảng 15 m hai với hệ thống sân bãi thông thoáng, phòng vé, khu vực chờ, nhà vệ sinh, tường rào kiên cố khang trang.
Thế nhưng kể từ khi đi vào hoạt động từ năm 2011 đến nay, bến xe luôn trong tình trạng vắng khách.
Tình trạng tương tự xảy ra ở bến xe khách huyện Can Lộc và một số bến xe tuyến huyện khác ở Hà Tĩnh.
Nhưng ngành chức năng vẫn tiếp tục phê duyệt cho triển khai xây dựng thêm bến xe Cẩm Xuyên.
Dù được đầu tư trên 6 tỷ đồng, rộng gần 10.000 m2, nhưng bến xe Cẩm Xuyên cũng lại bị bỏ hoang sau một thời gian ngắn đi vào hoạt động.
thế nhưng kể từ khi đi vào hoạt động từ năm hai nghìn mười một đến nay bến xe cầm xuyên cũng lại bị bỏ hoang sau một thời gian ngắn đi vào hoạt động
Tuyến huyện hiện nay, hiện tỉnh Hà Tĩnh đang thực hiện đề án xã hội hóa bến xe, thế nhưng lộ trình chuyển đổi bến xe vẫn chưa biết khi nào xong vì phải chờ lãnh đạo tỉnh phê duyệt sau khi tính toán lại tổng giá trị đất đai, tài sản trên đất, vốn nhà nước.
Và từ đây đến lúc đó thì những bến xe tuyến huyện này vẫn tiếp tục nằm phơi nắng phơi mưa mà không thể hoạt động.